Những ngày này, những người yêu chuộng hòa bình trên thế giới đang hướng về Cuba để tưởng nhớ tới người lãnh tụ vĩ đại của nhân dân Cuba, Fidel Castro.
Còn đối với nhân dân Việt Nam, đó là những ký ức sâu của 43 năm về trước, năm 1973, khi cuộc kháng chiến của dân tộc ta vẫn đang trong giai đoạn ác liệt.
Chủ tịch Fidel Castro đã vượt nửa vòng trái đất đến Việt Nam và vào thăm vùng tuyến lửa Quảng Trị trong 2 ngày 15 và 16 tháng 9 năm 1973.
Ông trở thành vị nguyên thủ quốc gia nước ngoài đầu tiên và duy nhất thăm vùng giải phóng miền Nam tại tỉnh Quảng Trị.
Trong chuyến thăm vùng giải phóng Quảng Trị năm 1973, Chủ tịch Cuba Fidel Castro vượt qua căn cứ Dốc Miếu, nơi từng được mệnh danh là con mắt thần của hàng rào điện tử McNamara.
Để đến thăm Đông Hà, rồi ngược lên đường 9 và đến khu chính phủ cách mạng lâm thời Cộng hòa miền Nam Việt Nam.
Chuyến thăm của Chủ tịch Fidel Castro đã để lại những ấn tượng sâu đậm trong lòng những người dân Việt Nam nói chung và đồng bào chiến sĩ tỉnh Quảng Trị thời điểm đó. Cuộc chiến tranh chống Mỹ và đến khi Hiệp định Paris.